Liên quan đến vụ nổ súng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Đoàn Kết, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai vào sáng ngày hôm nay, làm một người tử vong, một người trong tình trạng nguy kịch.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân thị xã Ayunpa đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Theo đó, vào lúc 7 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết Bùi Chí Hiếu, sinh năm 1986.
Chú tổ 1 phường Đoàn Kết, sử dụng súng CKC khống chế đưa chị Ca Pả Hơ Ven, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân phường Đoàn Kết và Hội trưởng phường Đoàn Kết.
Uy hiếp con tin khoảng 30 phút không cho các lực lượng chức năng vào vận động giải cứu. Đồng thời, Hiếu liên tiếp nổ súng bắn chỉ thiên đe dọa.
Nhận được tin báo, chính quyền thị xã Ayunpa đã huy động hơn 40 cán bộ chiến sĩ công an đến vận động thuyết phục, lên phương án giải cứu con tin.
Tuy nhiên, đến 8 giờ, khi công an thị xã Ayunpa tiếp cận được hiện trường.
Thì phát hiện đối tượng đã bắn chết con tin là chị Kapa Hơ Ven rồi tự sát bằng súng.
Công an thị xã Ayunpa xác định đối tượng bắn 6 phát súng, loại súng trường của Mỹ hai khẩu do đối tượng lấy ở tù ban chỉ huy quân sự phường Đoàn Kết.
Sau khi tự sát, đối tượng Bùi Trí Hiếu được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai trong tình trạng nguy kịch.
Được biết, đối tượng Bùi Trí Hiếu đã có vợ và hai con nhỏ, chị Kapa Hơ Ven vừa ly hôn và cũng có hai con nhỏ.
Chiều nay, thi thể chị Kapa Hơ Ven được đưa về gia đình tổ chức an táng, còn đối tượng Bùi Chí Hiếu đã được phẫu thuật, sức khỏe đang trong tình trạng nguy kịch.
Sự việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân.